Ngày 1 tháng 4, Đại học Hoàng gia Phnom Penh phối hợp với Liên hiệp Thanh niên Campuchia đã tổ chức lễ hội ASEAN Cộng 3 trong khuôn viên của trường Đại học Hoàng gia Phnom Penh với sự tham gia của Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và đoàn đại diện các nước còn lại trong khối ASEAN cùng với ba nước đối tác gồm Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc.
Tại lễ hội có các gian trưng bày giới thiệu về văn hóa, du lịch và ẩm thực của mỗi nước.
Trong đó gian của Việt Nam được bài trí bắt mắt với những hình ảnh đặc trưng như cờ đỏ sao vàng, áo dài truyền thống, nón lá Việt Nam.
Trong khuôn khổ lễ hội còn có các hoạt động biểu diễn ca múa nhạc truyền thống, chơi trò chơi dân gian, dạy ngôn ngữ quốc gia, chiếu phim quảng bá về đất nước, con người của các quốc gia dự lễ hội.
Thông qua lễ hội, Đại sứ quán và đoàn lưu học sinh Việt Nam tại Vương quốc Campuchia mong muốn góp phần giới thiệu và quảng bá những nét đặc sắc về đất nước và con người Việt Nam đến bạn bè các nước.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 4, cơ cấu vé máy bay của các hãng hàng không đồng loạt tăng mạnh. Giá vé của trẻ em gần bằng giá vé của người lớn.
Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ tăng giá vé trẻ em từ 2 đến 12 tuổi từ 75% lên 90% so với giá vé người lớn. Giá vé trẻ em dưới 2 tuổi vẫn được giữ nguyên ở mức 10% vé người lớn.
Về phía Vietjet, đại diện hãng này cho biết sẽ tăng phí đổi tên.
Từ 352.000 đồng lên 495.000 đồng một người một chiều đối với đường bay nội địa và từ 630.000 đồng lên 800.000 đồng một người một chiều đối với đường bay quốc tế.
Cũng trong ngày 1 tháng 4, giá dịch vụ hành khách tại cảng hàng không được điều chỉnh tăng, giá dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không với khách bay quốc nội cũng tăng từ ngày 1 tháng 4.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 7 phối hợp với Công an xã Thanh Liệt, Công an huyện Thanh Trì và cơ quan chức năng khám nghiệm.
Hiện trường vụ cháy chợ Quang tại Thanh Trì, Hà Nội để làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Liên quan đến vụ cháy chợ Quang ở xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7 cho biết.
Ngày 1 tháng 4, đơn vị phối hợp với Công an xã Thanh Liệt, Công an huyện Thanh Trì và cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy lớn này.
Về phản ánh xe cứu hỏa đến hiện trường quá chậm.
Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7 cho biết.
Vào lúc 14 h 13 phút ngày 31 tháng 3, Trung tâm 114 tiếp nhận tin báo cháy tại chợ Quang.
Thì đến 14 h 23 phút có hai xe của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 8 có mặt triển khai lực lượng dập lửa.
Riêng phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7 sau khi tiếp nhận thông tin.
Vào cùng thời điểm trên đã điều 4 xe cứu hỏa chuyên dụng, xe chở nước cùng 36 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa và triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến 17 h 30, đám cháy đã được dập tắt và dập tắt hoàn toàn, không gây thiệt hại về người.
Mặc dù chưa có thống kê chính thức về mức độ thiệt hại vụ cháy chợ Quang từ phía cơ quan chức năng.
Song các tiểu thương tại đây cho biết thiệt hại có thể lên tới hàng tỷ đồng cho mỗi tiểu thương.
Tuy hiện trường chợ Quang, Thanh Trì, Hà Nội đã được phong tỏa để các lực lượng chức năng tiến hành điều tra nguyên nhân.
Nhưng rất đông tiểu thương vẫn tập trung bên ngoài để theo dõi tình hình.
Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng. Bọn cô cũng được đi tập huấn đi chữa cháy, ví dụ mà có đám cháy nào bình thường là dập được hết, nhưng mà nó nhanh quá, cháy vào cái khoang mã nó nhanh.
Đám cháy kéo dài hơn một tiếng đồng hồ đã khiến khu chợ rộng cả nghìn mét vuông này bị thiêu rụi.
Nhiều tiểu thương tại đây còn kết hợp làm kho chứa hàng nên thiệt hại càng nặng nề.
Mất hết ạ, không còn gì nữa. Cháy hết.
Anh thấy em máy chạy rơi hết rồi còn gì đâu, chẳng còn gì trên đấy cả.
Sau vụ cháy, ban quản lý chợ Quang đã bố trí cho một số tiểu thương kinh doanh tạm.
Tại những phần đất trống trong khu chợ không bị ảnh hưởng.
Chợ tôi thì họ cho bố trí là làm chợ làm đêm.
Thì các chị em đều có một chút ít là chỗ ngồi rất hẳn hoi tử tế rồi.
Tiểu thương tôi thì mong muốn gọi là ban quản lý chợ làm nhanh để cho chúng tôi có chỗ mặt bằng để bán hàng.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Dự kiến ngày 2 tháng 4, các tiểu thương mới được tiếp cận gian hàng của mình.
Và họp với ban quản lý để thống nhất phương án khắc phục.
Ở phần tiếp theo của chương trình, khó khăn trong tích tụ ruộng đất để sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Quy hoạch lại cảng biển cần nghiêm túc và khoa học.
Thực hiện tháng thanh niên năm 2018, Thành đoàn Tam Kỳ tỉnh Quảng Nam vừa phát động đợt vẽ tranh bích họa năm 2018 với chủ đề Thành phố tôi yêu.
Với bàn tay khéo léo của các em học sinh, các bạn đoàn viên thanh niên có năng khiếu hội họa đã biến bức tường rào dài gần 120 m.

trở nên sinh động với nhiều sắc màu
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hoạt động vẽ tranh bích họa năm 2018 với chủ đề Thành phố tôi yêu do Thành đoàn Tam Kỳ khởi xướng đã thu hút 24 liên đội đến từ các trường trung học cơ sở.
Tiểu học và các tổ chức đoàn thể đến từ trường trung học phổ thông, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp, xã, phường và khối cơ quan nhà nước, lực lượng vũ trang và các doanh nghiệp.
Tại đây sẽ có 60 bức tranh được vẽ trên các ô của tường rào dài gần 120 mét của trường Trung học cơ sở Lý Tự Trọng.
Các bức tranh khắc họa cảnh đẹp, điểm đến, con người và cuộc sống thường ngày của người dân Tam Kỳ.
Khi được tham gia vẽ tranh thì con thấy rất là vui và phấn khích.
Con nghĩ những bức tranh này sẽ làm đẹp thêm thành phố Tam Kỳ hơn.
Hoạt động vẽ tranh lần này là sân chơi thiết thực cho thanh thiếu niên có năng khiếu hội họa.
Đồng thời phát huy vai trò của tuổi trẻ thành phố trong việc tham gia xây dựng đô thị xanh, văn minh, quảng bá nét đẹp văn hóa, con người của vùng đất Tam Kỳ.
Thông qua cái hoạt động này cũng như là cái mô hình này thì Ban Thường vụ Thành đoàn cũng Tam Kỳ cũng rất là mong là sau khi là kết thúc hoạt động vẽ tranh này.
Thì tất cả các cơ sở đoàn trên địa bàn thành phố.
Sẽ nhân rộng cái mô hình này trên những cái tuyến đường, những cái kiệt mà kiệt hẻm trên tất cả các phường, thể hiện cái tinh thần xung kích tình nguyện của thanh niên.
Trong cái việc chung tay xây dựng thành phố Tam Kỳ ngày càng văn minh và xanh sạch đẹp hơn.
Dù không phải họa sĩ chuyên nghiệp nhưng bằng niềm đam mê vẽ tranh, các em học sinh, sinh viên, đoàn viên thanh niên đã tích cực hưởng ứng hoạt động do Thành đoàn Tam Kỳ tổ chức.
Làm nên một điều mà ít ai nghĩ được, đó là thổi hồn vào bức tường vô tri vô giác.
Biến hình ảnh tĩnh lặng trở nên sống động, đầy màu sắc, làm bừng sáng cả một góc thành phố Tam Kỳ.
Những năm qua, thành phố Đà Nẵng đã ban hành nhiều chính sách về xây dựng, phát triển lĩnh vực văn hóa, trong đó có văn học nghệ thuật.
Đội ngũ văn nghệ sĩ hoạt động trong lĩnh vực văn học đã và đang được tạo điều kiện hỗ trợ sáng tác, đầu tư nhiều thời gian và công sức để nâng cao chất lượng các sáng tác.
Từ đó động viên văn nghệ sĩ nỗ lực lao động sáng tạo.
Để có tác phẩm đạt chất lượng tốt, đóng góp vào sự phát triển văn học nghệ thuật của thành phố.
Hiện nay Hội Nhà văn thành phố Đà Nẵng có gần 150 hội viên với 14 hội viên Hội Nhà văn Việt Nam.
Thời gian qua đã có hàng trăm tác phẩm thơ văn được xuất bản, trong đó nhiều tác giả có tác phẩm xuất sắc đạt nhiều giải thưởng trung ương, địa phương và khu vực.
Ngoài những nhiệm vụ thường xuyên, Hội Nhà văn thành phố tiếp tục triển khai sáng tác và quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và tích cực hưởng ứng cuộc vận động sáng tác và quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật về Chủ tịch Hồ Chí Minh do Trung ương phát động.
Triển khai có hiệu quả chương trình hành động thực hiện nghị quyết 23 của Bộ Chính trị về tiếp tục xây dựng và phát triển văn học nghệ thuật trong thời kỳ mới.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả hai nguồn quỹ hỗ trợ sáng tạo văn học nghệ thuật thành phố Đà Nẵng và của Trung ương nhằm tạo điều kiện để các văn nghệ sĩ thành phố phổ biến tác phẩm, đưa tác phẩm văn học nghệ thuật đến với công chúng và nâng cao năng lực sáng tạo cho hội viên.

Tuy nhiên, kể từ khi hoàn thành và đưa vào sử dụng năm 2014, công trình này đã không cung cấp được nước cho người dân sử dụng một ngày nào và bỏ không từ đó đến nay. Thời điểm mà trước thời gian thi công đấy thì khi mà chuẩn bị nghiệm thu thì cũng có một số nước về, tức là mỗi một buổi chiều thì có độ khoảng 50 phút là có nước, là thử về thì có nước về. Thế nhưng từ cái hôm mà nghiệm thu thì đoàn nghiệm thu đi nghiệm thu đấy, thì lúc đoàn nghiệm thu đi nghiệm thu thì có nước. Nhưng sau đấy đoàn nghiệm thu về là từ năm 2014 đến giờ là không có nước nữa. Từ bấy giờ hơn gần 2 năm rồi.
Theo chia sẻ của người dân, nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng công trình nước sạch không có nước là do đơn vị thi công không khảo sát kỹ trước khi thi công.
Cụ thể, nguồn nước tại thôn Đất Đèn rất nhỏ, không thể đủ phục vụ cho hàng chục hộ dân, dẫn đến tình trạng công trình vẫn xây còn nước thì vẫn thiếu.

Này. Nhưng mà nhiều lúc thì cũng thấy lắm lúc thấy bẩn quá thì tôi cũng dội lại cái nước RO, nhưng mà cái nước rồi nhà đông người cũng không đủ.
Mặc dù đã nhiều lần kiến nghị, đề xuất, nhưng đến thời điểm hiện tại, công trình nước sạch này vẫn đang bị bỏ hoang và ngày càng xuống cấp trầm trọng.
Trong khi hàng chục hộ dân vẫn phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm.
Do đó, trong thời gian tới, các cấp chính quyền chức năng cần sớm có biện pháp để khắc phục tình trạng này.
Mới đây tại xã Phước Dinh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, công ty cổ phần đầu tư xây dựng và phát triển Trường Thành.
Đã tổ chức lễ khởi công dự án nhà máy điện mặt trời Hồ Bầu Ngứ với tổng mức đầu tư là 1.150 tỷ đồng.
Dự án được xây dựng theo phương thức BOO, bao gồm sản xuất điện từ các tấm pin năng lượng mặt trời, hòa lưới và cung cấp điện năng cho hệ thống điện quốc gia.
Với công suất 50 MW, hàng năm nhà máy sẽ đóng góp khoảng 98 triệu kwh.
Góp phần khắc phục tình trạng thiếu điện trong khu vực và cả nước, bảo đảm nguồn năng lượng cho sự phát triển kinh tế xã hội cho tỉnh nhà và khu vực.
Dự án xây dựng nhiều hạng mục trên tổng diện tích gần 75 ha, dự kiến tháng 12 năm 2018 hoàn thành và hòa vào lưới điện quốc gia.
Ninh Thuận là tỉnh có tiềm năng lớn về năng lượng mặt trời, với tổng số giờ nắng trung bình 2.843.

Cơ sở là nền tảng vững chắc, bảo đảm cho sự phát triển ngành năng lượng mặt trời mà không phải địa phương nào cũng có được.
Hiện toàn tỉnh Hà Tĩnh có 218 xã đang còn nợ xây dựng cơ bản thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới với tổng số là 636 tỷ đồng.
Lao động tay nghề cao, tư duy sáng tạo, thực hiện những công việc phức tạp, làm chủ máy móc sẽ tăng lên.
Là xu thế công nghệ chủ đạo của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, công nghệ robot trí tuệ nhân tạo.
Internet kết nối vạn vật đang làm biến đổi mọi nền công nghiệp ở các quốc gia.
Tôi nghĩ chúng ta nên mở rộng tầm nhìn, đón nhận sự tiến bộ mới này, kỷ nguyên đề cao sự sáng tạo bộ óc con người.
Trí tuệ con người không bị lãng phí vào những công việc lặp đi lặp lại.
Chúng ta không bị gò bó bản thân mình trong những khuôn khổ nhàm chán.
Dư luận thế giới từng dậy sóng sau quyết định cấp quyền công dân cho robot sử dụng trí tuệ nhân tạo Sophia của Ả Rập Xê Út.
Đây là lần đầu tiên một quốc gia trao quyền công dân cho một tạo vật không phải con người.
Nó đánh dấu một kỷ nguyên mới, nơi robot và con người cùng chung sống với các quyền bình đẳng như nhau.
Trong khi phụ nữ Ả Rập Xê Út luôn phải có người giám hộ là nam giới, sự phân biệt đối xử này cũng khiến nhiều người đặt câu hỏi.
Sophia sẽ được coi là người hay robot.
Nếu kiến thức về bản chất của cách mạng này được hiểu rõ thì những quan điểm chống đối sẽ nhẹ bớt.
Con người không thể mãi chỉ dừng lại ở những công việc truyền thống, chúng ta cần phải tiến hóa hơn nữa.
Cách mạng công nghiệp 4.0 được nhiều nước coi là cơ hội để tăng cường năng lực cạnh tranh quốc gia, không thể bỏ lỡ. Optimists say things could be wonderful.
Theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.